Và đây là cơ hội để các đối tượng trộm cắp ra tay hoạt động.
Đáng chú ý hiện nay thì các đối tượng trộm cắp không đi một mình mà đi theo nhóm.
Hoạt động tại nhiều địa bàn khác nhau, di chuyển liên tục để tránh bị phát hiện.
Mới đây thì công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai đối tượng trong một đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh.
Vào khoảng 23 giờ ngày 4 tháng 8, tổ tuần tra cảnh sát cơ động Công an Nghệ An.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Phong Sắc thuộc phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Phát hiện hai nam thanh niên có nhiều biểu hiện nghi vấn đi trên chiếc xe máy không có biển kiểm soát.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính thì bất ngờ hai nam thanh niên đã vứt xe bỏ chạy.
tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe bỏ chạy và tổ công tác tiếp tục đi đuổi và giam dự được hai đội trưởng
Hai đối tượng và phương tiện được đưa về trụ sở phòng cảnh sát cơ động để làm rõ sự việc.
Tại đây, các đối tượng khai nhận là Phan Văn Đường, trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An và Lương Xuân Quyết, trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Chiếc xe trên là do trộm được tại đường Phan Đăng Lưu, thành phố Vinh vào ngày 4 tháng 8, chưa kịp tiêu thụ thì bị bắt.
Mở rộng điều tra.
Lực lượng cảnh sát cơ động tiến hành bắt giữ thêm đối tượng Lê Đình Chiến, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, mấy ngày gần đây, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 5 vụ và trộm được 5 chiếc xe máy trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của các đối tượng, lực lượng cảnh sát cơ động thu giữ được 3 chiếc xe máy mà các đối tượng này đã trộm được khi chưa kịp tiêu thụ.
Sau khi liên hệ với các bị hại đến nhận diện tài sản và làm một số thủ tục theo quy định, Phòng Cảnh sát cơ động đã tiến hành trao trả lại tài sản trong niềm vui và cảm động của những gia đình bị hại.
Dạ đi vợ chồng em và gia đình là cảm ơn các anh và cảm ơn lực lượng cảnh sát cơ động giúp vợ chồng em kiếm lại xe. Từ lúc.
Khi mất xe cho đến cả buổi đêm thì em tìm xe cho đến 4 giờ sáng.
4 giờ sáng.
Bạn bè cùng tìm trên địa bàn thành phố, tìm khắp bãi gửi xe qua đêm.
Rồi nhà hàng khách sạn mà cũng không thấy.
Đồng chí công an ở cảnh sát cơ động của thành phố Vinh, Nghệ An thì báo cho em là đã tìm được đối tượng và xe của em.
Hiện Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Nghệ An đã bàn giao tang vật, phương tiện và đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.